Kính thưa quý vị, liên quan đến phiên tòa xét xử vụ án bạo hành bé gái 8 tuổi dẫn đến tử vong.
Chiều tối nay ngày 25 tháng 11, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã đưa ra phán quyết và tuyên án tử hình.
Đối với bị cáo Nguyễn Võ Quỳnh Trang, sinh năm 1995, quê ở Gia Lai.
Về hai tội đó là giết người và hành hạ người khác.
Bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1985, cha đẻ bé A, bị tuyên 8 năm tù.
Cho cả hai tội danh hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, qua hồ sơ chứng cứ và diễn biến phiên tòa đủ cơ sở khẳng định.
Bị cáo Nguyễn Võ Quỳnh Trang và Nguyễn Kim Trung Thái cùng phạm tội.
Trong đó, hành vi phạm tội của bị cáo Nguyễn Võ Quỳnh Trang là đã xâm phạm tính mạng.
Sức khỏe, danh dự, nhân phẩm và tính mạng của người khác, đặc biệt là phạm tội đối với trẻ em.
Nhẫn tâm, phạm tội quyết liệt. Viện kiểm sát nhận thấy bị cáo không còn khả năng cải tạo giáo dục.
Hành vi của hai bị cáo Thái và Trang gây bất bình trong nhân dân.
Bị dư luận xã hội lên án, cần phải xử lý nghiêm trước pháp luật. Cũng muốn xem là bằng tất cả những cái công cụ về pháp luật, bằng tất cả những cái tình cảm đối với cháu bé, và muốn xem tận mắt cái phiên tòa. Thứ nhất là xem các cái bên tranh tụng với nhau, thứ hai là xem cái phán quyết của tòa án dựa trên cơ sở pháp luật.
Nó có tính chất giáo dục, răn đe và đặc biệt là khơi dậy trong cộng đồng.
Cái ý thức bảo vệ đối với trẻ em, chống bạo hành gia đình.
Theo tôi thì mức hình phạt mà Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị là nó phù hợp với lại là quy định của pháp luật.
Và cũng tương thích với cái hành vi mà hai bị cáo này đã gây ra đối với đứa trẻ.
Tôi nghĩ rằng với cái hình phạt này là đủ để răn đe và phòng ngừa tội phạm mới ở trong xã hội.

Tại tòa, Nguyễn Võ Quỳnh Trang và Nguyễn Kim Trung Thái đã khóc, đã tỏ ra ân hận khi thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng truy tố.
Những lời khai của các bị cáo trước tòa ngày hôm nay đã khiến tất cả những người có.
Tại phiên tòa không khỏi đau xót và mong rằng qua vụ án này sẽ là bài học sâu sắc nhất cho mọi người.
Để không còn hình ảnh đau thương như bé Va, không còn tiếng kêu cứu của những nạn nhân vì bạo lực gia đình.